Theo đó, Liên tự giới thiệu bản thân mình có quen biết với nhiều cán bộ có chức vụ trong lĩnh vực tố tụng, ngành tòa án, có khả năng chạy án cho các bị can.
Kịch bản mà Liên đặt ra là rủ dê nạn nhân chạy để giảm mức án đã tuyên hoặc là để được tại ngoại.
Kèm theo các thỏa thuận thì các nạn nhân sẽ phải chi trả số tiền hàng trăm triệu đồng cho Liên.
Nguyễn Thị Liên đã có một tiền án về tội tàng trữ lưu hành tiền giả, còn chồng của Liên thì cũng đang phải thụ án 20 năm tù giam về ma túy.
Cơ quan điều tra thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Thị Liên thì liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Một tụ điểm đánh bạc tại xã Phú Hữu vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Tại chỗ, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 5 đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc tứ sắc tại nhà của đối tượng Lê Thị Đủ, 46 tuổi.
Ngụ tại ấp Cát Lái, xã Phú Hữu.
Thu giữ hơn 38 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Mười cây bài chưa khui 100 bộ, 3 cây bài đã khui 30 bộ, 11 bộ bài đã qua sử dụng là công cụ phương tiện dùng để đánh bạc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thân, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương là đối tượng Trần Trọng Hiệp, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 20B trên 28.

Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay.
Cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.